Tục điều tra mở rộng vụ án. Chiếm đất xây dựng nhà ở trái phép, đối tượng Bùi Đặng Hải vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng bắt tạm giam để điều tra về hành vi vi phạm các quy định về sử dụng đất đai.
Bùi Đặng Hải đã có hành vi chiếm đất xây dựng nhà ở trái phép trên đất bảo vệ công trình thủy lợi tại tổ dân phố C7 phường Cát Bi, quận Hải An.
Từ tháng 9 đến tháng 10 năm 2019, Ủy ban nhân dân phường Cát Bi, quận Hải An đã có nhiều quyết định xử phạt hành chính đối với Bùi Đặng Hải.
Buộc tháo rỡ công trình xây dựng trái phép nhưng Hải liên tục chống đối, không chấp hành.
Hiện Công an thành phố Hải Phòng đã chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra Công an quận Hải An tập trung điều tra và mở rộng vụ án, xử lý nghiêm các đối tượng liên quan theo quy định của pháp luật.
Vào ngày hôm qua, Tổng cục Quản lý Thị trường đã có công văn hỏa tốc gửi Cục Quản lý Thị trường thành phố Hà Nội về việc ngăn chặn việc tăng giá bất hợp lý đối với mặt hàng nước đóng chai, đóng bình.
Trước sự việc nước sạch sông Đà nhiễm dầu, người dân phải mua nước bình về sử dụng.
Trong công văn, Tổng cục Quản lý Thị trường yêu cầu Cục Quản lý Thị trường thành phố Hà Nội tăng cường công tác quản lý địa bàn nhằm phát hiện và ngăn chặn kịp thời tình trạng tổ chức cá nhân kinh doanh mặt hàng nước đóng chai, đóng bình.
Lợi dụng tình trạng hiện nay để tăng giá bán bất hợp lý nhằm trục lợi, lũng đoạn thị trường.

Bị chập điện, đám cháy bùng phát lớn thiêu rụi hoàn toàn tài sản trong nhà và cháy lan sang hai căn nhà kế bên.
Thời điểm xảy ra vụ cháy, trong nhà có hai cụ già và một cháu nhỏ, trong đó trong một ngôi nhà khóa trái cửa có một cụ già bị bệnh.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng tiếp cận, phá cửa, đưa cả ba người ra ngoài an toàn.
Đến khoảng hơn 10 giờ, đám cháy đã được khống chế, ước tính thiệt hại ban đầu do cháy gây ra khoảng hơn 100 triệu đồng.
Mưa lớn những ngày qua đã khiến cho nhiều.
Tuyến đường tại tỉnh Nghệ An và Bình Định bị ngập sâu, đặc biệt tại Nghệ An thì đã có một người tử vong do đi xem bắt cá bị sét đánh.
Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Nghệ An.
Toàn tỉnh có 5.250 nhà dân bị ngập.
Riêng thành phố Vinh có khoảng 700 hộ tại phường Trung Đô, Bến Thủy phải sơ tán dân.
Hơn 2.800 hectare rau màu và nhiều diện tích nuôi trồng thủy sản bị ngập.
Tại thành phố Vinh đã có 4 nhà bị đổ.
Riêng tại Núi Quyết, sạt lở đất đã làm 3 nhà dân bị đổ, nhiều nhà khác có nguy cơ bị sập.
Tại Bình Định, mưa lớn gây ra ngập úng ở một số địa bàn, nhất là các xã của huyện Phù Cát và Tuy Phước.
Nhiều tuyến đường giao thông nông thôn bị ngập sâu, các phương tiện qua lại khó khăn, gây chia cắt cục bộ.
Trước tình hình trên, lực lượng công an đã tập trung huy động nhân lực sơ tán dân ở những vùng cô lập lên vùng cao an toàn.
Phân công lực lượng túc trực ở những địa bàn sung yếu về giao thông, thủy lợi để hướng dẫn nhân dân đi lại an toàn và xử lý kịp thời khi có sự cố xảy ra. Thông tin vừa rồi cũng đã.